Bánh kẹo, mứt là mặt hàng không thể thiếu trong các gia đình Việt mỗi dịp Tết đến xuân về.
Nắm bắt được nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng, các cửa hàng, chợ và siêu thị trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã nhập về.
Và bày bán rất nhiều sản phẩm với sự đa dạng về chủng loại, phong phú về mẫu mã.
Bánh kẹo, mứt là mặt hàng không thể thiếu trong các gia đình Việt mỗi dịp Tết đến xuân về.
Nắm bắt được nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng, các cửa hàng, chợ và siêu thị trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Đã nhập về và bày bán rất nhiều sản phẩm với sự đa dạng về chủng loại, phong phú về mẫu mã và hình thức.
Hiện nay các mặt hàng này đang được các cơ sở kinh doanh nhập thêm để phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng.
Khi chỉ còn hơn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Còn hàng nhập thì nói chung là bánh mứt và các loại bánh kẹo, hạt dưa, hạt bí.
Giá cả thì giảm hơn năm ngoái hơi nhẹ một xíu, cỡ từ 1 tới 2.
Hiện trung tâm thương mại thành phố Pleiku.
Có 573 hộ kinh doanh cố định và khoảng 200 hộ kinh doanh lưu động.
Đã sẵn sàng cung cấp lượng hàng hóa đa dạng cho khách hàng mua sắm trong dịp Tết.
Với thời điểm này thì lượng hàng hóa theo chúng tôi đánh giá là rất là dồi dào.
Giá cả thì bảo đảm bình ổn.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi đã thường xuyên cùng với lại đội kiểm tra quản lý thị trường.
Kiểm tra các hộ kinh doanh ở tại trung tâm thương mại về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đến nay thì chưa phát hiện là hộ kinh doanh nào vi phạm.
Để đảm bảo cho phục vụ Tết thì chúng tôi sẽ.
Tăng cường sự quản lý của ban quản lý đối với trung tâm thương mại.
Để cho tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh được kinh doanh thuận lợi nhất.
Và khách đến mua bán tại trung tâm thương mại để bảo đảm thuận lợi và thông suốt.
Đối với siêu thị Coopmart Pleiku để chuẩn bị phục vụ Tết.
Siêu thị đã đầu tư hơn 100 tỷ đồng để nhập các mặt hàng phục vụ Tết.
Đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Giá cả các sản phẩm bánh mứt Tết năm nay chỉ nhích lên khoảng từ 5 đến 10%.
Bên cạnh tập trung cải tiến mẫu mã, các nhà máy cơ sở sản xuất bánh kẹo.
Cũng chú ý nâng cao chất lượng và có nhiều mức giá khác nhau.
Giá cả các mặt hàng thì bình ổn.
Giá thị trường không tăng hơn so với thị trường bên ngoài.
Và năm nay thì với chủ đề là Tết nhẹ nhàng, ngàn điều sẻ chia.
Thì giá cả của phục vụ Tết rất là tiết kiệm và không tăng hơn so với cùng kỳ.
Càng sát Tết Nguyên đán, thị trường những mặt hàng bánh kẹo mứt càng trở nên sôi động.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn cho sức khỏe, người tiêu dùng nên chọn mua những loại bánh kẹo.
Mứt, rượu bia có nguồn gốc xuất xứ và thương hiệu rõ ràng.
Để cùng gia đình đón một cái Tết an toàn và tiết kiệm.